Trên thực tế hiện nay, còn rất ít các doanh nghiệp Việt Nam có hiểu biết và nhận thức được vai trò của phòng vệ thương mại.
Theo khảo sát về mức độ hiểu biết của doanh nghiệp về phòng vệ thương mại ở Việt Nam đối với hàng hóa nước ngoài gần đây của VCCI cho thấy.
15,09% doanh nghiệp không biết, 63,21% doanh nghiệp có nghe nói nhưng không biết gì sâu, 19,81% đã từng tìm hiểu sơ sơ.
Chỉ có 1,89% doanh nghiệp đã tìm hiểu tương đối kỹ là bên liên quan.
Thương mại thì mình thấy rằng là các doanh nghiệp chưa thực sự hiểu cái tầm quan trọng của cái việc đó. Thậm chí là có những cái doanh nghiệp rất là lớn, sản xuất và xuất khẩu rất là nhiều nhưng mà họ cũng chưa ý thức được cái việc đó.
Ngay như đơn cử như cái phòng họp này thì tôi nhìn thấy rằng là rất nhiều những cái doanh nghiệp có cử người đi nhưng mà hầu như là chủ doanh nghiệp không đi mà giao cho nhân viên chẳng hạn. Xin mời các thành viên ban tổ chức chúng ta mời các quý vị đại biểu, quý vị khách quý vào hội trường để chương trình được tiếp tục.
Thì người ta không thể cảm nhận được hết cái tầm quan trọng cũng như là cái việc là sau đó sẽ phải thực thi, sẽ phải hành động, có những cái action như thế nào cho cái việc bảo vệ mình.
Nhiều ý kiến cũng cho rằng, ngoài sự thiếu hiểu biết, doanh nghiệp Việt Nam.
Còn khá lung túng khi sử dụng các biện pháp này.
Do đó, việc nâng cao nhận thức của doanh nghiệp là rất quan trọng để đáp ứng bối cảnh hội nhập.
Theo các chuyên gia, việc áp dụng các biện pháp phòng vệ thương mại này cũng không phải là điều dễ dàng khi sự liên kết giữa các doanh nghiệp Việt Nam hiện nay vẫn còn lỏng lẻo.
Và để khắc phục tình trạng này thì vai trò của hiệp hội là vô cùng quan trọng để kết nối các doanh nghiệp, tạo tiếng nói và sức mạnh chung. Để tập hợp được những cái tiếng nói đủ lớn đó.
Để mà có thể tiến hành điều tra đó là một cái việc rất khó khăn. Và vì vậy ở đây nó đặt ra một cái vai trò là cái vai trò vô cùng to lớn của hiệp hội ngành hàng.
Bên cạnh vai trò kết nối của hiệp hội thì các doanh nghiệp Việt Nam phải tự nâng cao nhận thức trong việc phòng vệ thương mại.
Phải đưa phòng vệ thương mại trong chiến lược kinh doanh, từ đó trang bị kiến thức đào tạo cán bộ, chuẩn bị nguồn lực cho công tác này.
Phóng sự vừa rồi thì đã cho chúng ta thấy là những số liệu thống kê về mức độ quan tâm và.
Thiếu hiểu biết của doanh nghiệp Việt Nam về phòng vệ thương mại. Bà có phân tích hay chia sẻ như thế nào về vấn đề này?
Thật sự là tôi cũng bất ngờ với cái con số về cái nhận thức của doanh nghiệp đối với phòng vệ thương mại.
Và tôi nghĩ là nó còn tốt hơn là trên thực tiễn.
Bởi vì khi mà trong quá trình thực tế thì chúng tôi đã làm việc với rất là nhiều các cái doanh nghiệp.
Và thật sự mà nói là trong phóng sự thì có nói là có đến hơn 60% các doanh nghiệp biết về phòng vệ thương mại.
Và có gần 2% số lượng doanh nghiệp là hiểu biết kỹ về phòng vệ thương mại.
Thì tôi nghĩ là số liệu trên thực tiễn chắc là không đến được như thế.
Vì trong quá trình mà chúng tôi làm việc với rất nhiều các cái thành phần doanh nghiệp khác nhau trong các cái vụ kiện về phòng vệ thương mại ấy.
Thì tôi nghĩ là chỉ khoảng tầm 20 đến 30% các doanh nghiệp ở Việt Nam biết về các cái biện pháp phòng vệ thương mại.
Và để mà có thể nói là để có thể hiểu biết sâu được về phòng vệ thương mại thì là một điều vô cùng khó khăn.
Thậm chí kể cả nhiều doanh nghiệp lớn ở thế giới cũng không phải là hiểu biết sâu về phòng vệ thương mại.
Đấy là lý do mà tại sao trong tất cả các vụ kiện phòng vệ thương mại trên thế giới.
Thì vai trò luật sư luôn luôn là vai trò quan trọng nhất để giúp cho doanh nghiệp có thể gọi là tận dụng các cái biện pháp bảo vệ thương mại.
Chứ còn bản thân doanh nghiệp thì khó lòng có thể hiểu biết về một cái biện pháp mà yêu cầu tính kỹ thuật rất là cao.
Và tính pháp lý rất là cao của WTO như thế này.
Vậy thì trong cái điều kiện là sự hiểu biết và cái nhận thức nó còn hạn chế như vậy.
Thì nó sẽ dễ dẫn đến những cái rủi ro.
Như thế nào?
Trên thực tiễn thì nếu mà thiếu những cái kiến thức liên quan đến cái vấn đề về phòng vệ thương mại.
Tôi chỉ nói là kiến thức sơ đẳng thôi nhé, chứ không phải là kiến thức chuyên sâu.
Thì nó sẽ gặp rủi ro rất nhiều đối với những cái doanh nghiệp mà có tham gia vào quá trình sản xuất, xuất khẩu cũng như nhập khẩu ở Việt Nam.
Trong cái bối cảnh mà hội nhập kinh tế đã trở thành câu chuyện hàng ngày và trở thành một thứ bắt buộc.
Nếu như chúng ta muốn gọi là nâng cao chất lượng của nền kinh tế.
Đối với những cái doanh nghiệp, đối với những cái vụ việc mà Việt Nam chúng ta bị nước ngoài kiện.
Về phòng vệ thương mại thì chúng tôi đã gặp nhiều trường hợp là doanh nghiệp do không hiểu biết về phòng vệ thương mại.
Thế khi mà nhận được cái bộ tài liệu của cơ quan điều tra nước ngoài gửi cho.
Thì nhiều khi là họ quăng vào trong thùng rác và sau đó không quan tâm nữa.
Thì đến khi mà nhận lại cái mức thuế, chúng tôi đã biết có những cái trường hợp nhận thuế lên đến 200.
Hoặc có những cái trường hợp doanh nghiệp hiểu biết nửa vời.
Thế nên là trả lời bản câu hỏi của các nhà điều tra nước ngoài một cách nửa vời.
Thì nhận thuế lên đến 60% và họ không hiểu tại sao bảo tôi có hợp tác với cơ quan điều tra nước ngoài.
Mà thuế lại lên cao thế.
Thì với những cái mức thuế mà lên đến khoảng tầm chúng tôi đánh giá là trên 30%.
Thì gọi là mức thuế đóng cửa thị trường.
Tức là lúc đấy là không còn cơ hội cho các doanh nghiệp để xuất khẩu nữa.
Mất bạn hàng, mất cơ hội xuất khẩu.
Nhưng mà đấy không phải là cái rủi ro lớn nhất của các doanh nghiệp.
Mà cái rủi ro lớn nhất đối với nền kinh tế Việt Nam.
Đấy là khi mà hàng hóa xuất khẩu của Việt Nam bị nước ngoài kiện phòng vệ thương mại.
Thì chỉ cần vài doanh nghiệp không hợp tác thôi.
Tất cả các doanh nghiệp khác trong cùng ngành nghề sẽ phải chịu.
Gọi là một cái sự vạ lây.
Đấy là thông thường khi mà nước ngoài họ điều tra, ví dụ họ điều tra 5 doanh nghiệp.
Bốn doanh nghiệp có thể có mức thuế rất là thấp.
Một doanh nghiệp thôi có ở mức cái thuế 50%.
Thì thuế của toàn bộ tất cả các doanh nghiệp Việt Nam còn lại khác.
Là sẽ phải chịu ở cái mức thuế ví dụ 40% bằng cái doanh nghiệp đấy.
Và nếu như là nhiều khi doanh nghiệp xuất khẩu nhỏ của Việt Nam mà không để ý đến vụ việc.
Thì khi bắt đầu có được bạn hàng, có được đơn hàng xuất khẩu ra nước ngoài.
Mới biết là cái ngành xuất hàng này của mình.
Khi mà nhập khẩu vào bên kia.
Sẽ phải chịu cái mức thuế cao.
Do cái việc lúc trước mình không tham gia vào.
Mà lại một doanh nghiệp khác tham gia vào.
Họ tham gia nửa vời.
Thì đấy là cái tác động dây chuyền của cái biện pháp phòng vệ thương mại.
Nó rất là nặng.
Ở chỗ là đôi khi chúng ta không phải là thủ phạm.
Nhưng chúng ta vẫn là nạn nhân.
Vẫn phải gánh hậu quả.
Thế còn ở cái chiều hướng ngược lại.
Đấy là khi Việt Nam điều tra áp dụng.
Các cái vụ kiện phòng vệ thương mại.
Thì nếu như mà chúng ta không để ý, không có kiến thức về phòng vệ thương mại.
Thì chúng ta sẽ bị thiệt hại rất nhiều.
Nếu như mà chúng ta.
Là những cái doanh nghiệp mà nhập khẩu hàng hóa.
Trên thực tiễn thì chúng tôi đã gặp khá là nhiều vụ việc.
Ví dụ như mới đây chúng tôi.
Áp dụng thuế chống bán phá giá.
Đối với mặt hàng thép inox.
Thì mặc dù trong suốt quá trình từ lúc chúng tôi.
Bắt đầu tiến hành điều tra này.
Đến trước khi mà công bố kết quả.
Thì chúng tôi đều gửi dự thảo.
Cái báo cáo cho các bên liên quan.
Thông báo rộng rãi trên tất cả các cái phương tiện thông tin đại chúng.
Tuy nhiên là nhiều doanh nghiệp không để ý.
Thế đến khi mà có cái quyết định chính thức áp thuế.
Ở cái mức mà lên đến khoảng tầm
Thì một số doanh nghiệp nhập khẩu.
Cái mặt hàng đấy mới bảo là chúng tôi.
Có nhập khẩu mặt hàng đấy nhưng mà ở cái lượng nhỏ.
Chúng tôi không để ý.
Thì bây giờ chúng tôi tự nhiên về hàng về cảng rồi.
Bị áp thuế 25% thì chúng tôi có cách nào?
Để mà không phải nộp cái thuế này hay không?
Thì chúng tôi bảo không có cách nào chúng tôi giúp doanh nghiệp.
Trong trường hợp đấy cả.
Quyết định đã có hiệu lực, thuế doanh nghiệp phải nộp.
Thì đấy là cái bài học rất là lớn.
Cho các doanh nghiệp nhập khẩu những cái mặt hàng tương tự.
Mà không để ý đến cái việc.
Là có một cái biện pháp phòng vệ thương mại.
Đang được tiến hành điều tra.
Và có thể có một cái mức thuế sắp tới.
Sẽ áp dụng đối với cái hàng mình nhập khẩu.
Thì đấy là những cái rủi ro mà nhiều doanh nghiệp Việt Nam.
Trên thực tế đã gặp phải rồi.
Chứ không phải chỉ là những cái thách thức trong tương lai nữa.
Liên quan đến các cái biện pháp phòng vệ thương mại.
Vâng, tác động của nó hoàn toàn.
Có thể là rất lớn.
Vậy thì cần phải có giải pháp như thế nào?
Để nâng cao nhận thức của doanh nghiệp về phòng vệ thương mại?
Trên thực tiễn thì.
Trước đây thì chúng tôi đã tổ chức khá là nhiều.
Các cái hội thảo, hội nghị.
Giới thiệu các cái biện pháp phòng vệ thương mại.
Tại các tỉnh ở Việt Nam.
Đi rất là nhiều tỉnh rồi.
Tuy nhiên là chúng tôi nhận thấy là cái phương pháp.
Mà gọi là tuyên truyền đào tạo.
Qua cái hình thức hội thảo không hiệu quả.
Vì đến với các hội thảo đấy đa phần là các doanh nghiệp.
Hoặc là biết rồi, hoặc là các cái sở ban ngành.
Họ đến tìm hiểu. Còn với những cái doanh nghiệp.
Mà đối tượng chính mà chúng tôi muốn.
Gọi là muốn tuyên truyền phổ biến.
Thì lại hầu như không có mặt ở.
Những cái hội thảo đấy.
Hoặc nếu không họ chỉ cử một nhân viên kinh doanh đến nghe.
Về không báo cáo gì lại với sếp.
Và do đó đến cuối cùng cái doanh nghiệp đấy bị thuế cao.
Sếp vẫn mới ngỡ ngàng biết là có một cái biện pháp này.
Như thế đánh vào mình.
Thế thì trên thực tế bây giờ cái.
Gọi là cái chiến lược của chúng tôi.
Đấy là tuyên truyền phổ biến.
Qua các cái phương tiện truyền thông.
Như là những cái buổi trao đổi.
Của chúng ta ngày hôm nay thì rất hy vọng là.
Nhiều doanh nghiệp sẽ nghe, sẽ biết.
Và trong quá trình họ tiến hành kinh doanh.
Xuất nhập khẩu thì họ sẽ để ý đến cái việc là.
Liệu có những cái vụ kiện nào?
Kể cả từ nước ngoài hay từ Việt Nam.
Khởi xướng đối với cái mặt hàng mình đang sản xuất.
Kinh doanh hay không.
Một cái kênh thông tin nữa tôi nghĩ rất là hiệu quả.
Đấy là qua các cái hiệp hội ngành hàng.
Họ có thể họ có những cái mối quan hệ.
Cũng như là có những cái buổi mà họp.
Thường xuyên, định kỳ với các doanh nghiệp của mình.
Thì họ có thể phổ biến cho các doanh nghiệp.
Liên quan đến những cái biện pháp.
Phòng vệ thương mại đang diễn ra trên thế giới.
Vâng, bà vừa nhắc tới.
Hiệp hội ngành hàng. Vậy thì.
Khi mà các doanh nghiệp mà họ.
Còn lúng túng này rồi khó khăn.
Trong việc sử dụng các biện pháp này.
Thì vai trò của hiệp hội ngành hàng.
Để phổ biến, để tuyên truyền, để giúp đỡ.
Cho các doanh nghiệp là như thế nào?
Tôi nghĩ là trong cái bối cảnh các cái biện pháp.
Phòng vệ thương mại đang có xu hướng gia tăng toàn cầu.
Thì vai trò của hiệp hội ngành hàng vô cùng quan trọng.
Bản thân chúng tôi cũng đã.
Quan sát và nhận thấy là ở những cái ngành hàng.
Mà hiệp hội rất là mạnh.
Thì các doanh nghiệp sẽ được giúp đỡ rất là nhiều.
Tận dụng rất là nhiều những cái cơ hội.
Cũng như là giảm đi những cái thiệt hại.
Do các cái biện pháp phòng vệ thương mại nước ngoài.
Đánh đối với Việt Nam.
Ví dụ chẳng hạn như là Hiệp hội Thép Việt Nam này.
Hay là hiệp hội về thủy sản này.
Hay là hiệp hội về dệt may.
Là những cái hiệp hội mà rất là chủ động.
Trong cái việc là tuyên truyền.
Những cái thông tin liên quan đến các biện pháp phòng vệ thương mại.
Cho các doanh nghiệp, thậm chí là tổ chức.
Các cái buổi họp, những cái buổi gọi là.
Hội thảo chuyên đề.
Về cái biện pháp phòng vệ thương mại.
Và mời diễn giả là những cái người mà am hiểu.
Về các cái biện pháp phòng vệ thương mại đến để trao đổi với doanh nghiệp.
Thì cho đến thời điểm này thì có thể thấy là.
Với những doanh nghiệp liên quan đến lĩnh vực đấy.
Thì họ đều có hiểu biết khá rõ.
Về các cái biện pháp phòng vệ thương mại.
Tuy nhiên là chúng tôi cũng thấy còn rất nhiều.
Những cái doanh nghiệp khác ở Việt Nam.
Mà hiệp hội của họ không nắm vững được.
Các cái quy định liên quan đến phòng vệ thương mại.
Do đó dẫn đến cái việc là trong nhiều những cái vụ việc.
Mà khi mà nước ngoài điều tra Việt Nam.
Bao giờ chúng tôi cũng liên hệ với hiệp hội đầu tiên.
Vì đấy là nơi mà gọi là cầu nối.
Giữa cơ quan nhà nước với doanh nghiệp.
Tuy nhiên là nhiều hiệp hội thì cũng thờ ơ trong vụ việc này.
Dẫn đến cái việc là cuối cùng thuế của.
Các nước đánh vào cái hàng xuất khẩu Việt Nam rất là cao.
Dẫn đến doanh nghiệp sau này gặp rất là nhiều khó khăn.
Trong cái việc phát triển và mở rộng thị trường.
Thì đấy cũng là một trong những cái điểm yếu.
Của nhiều hiệp hội ở Việt Nam hiện nay.
Vâng, một câu hỏi mang tính hội nhập.
Đó là chúng ta có thể học hỏi gì?
Ở những quốc gia phát triển.
Trong cái việc là nâng cao cái nhận thức.
Của doanh nghiệp về phòng vệ thương mại?
Tôi nghĩ là thật sự mà nói là.
Có một cái khoảng cách rất lớn.
Giữa doanh nghiệp Việt Nam cũng như là doanh nghiệp nước ngoài.
Trong cái việc là đối ứng phó.
Gọi là chủ động ứng phó và sử dụng.
Các cái biện pháp phòng vệ thương mại.
Thì là thực sự mà nói là ở nước ngoài.
Thì cái biện pháp phòng vệ thương mại.
Nó có ra đời rất là lâu rồi.
Và các nước trên thế giới là họ quen.
Cái việc sử dụng biện pháp phòng vệ thương mại rồi.
Thế nên là doanh nghiệp của họ đã phát triển.
Đến cái tầm mà hiểu biết rất là tốt.
Về phòng vệ thương mại.
Bản thân ví dụ chẳng hạn như tôi khi mà một lần.
Lần đầu tiên tiếp xúc thôi với một doanh nghiệp Nhật Bản.
Khi mà mới đầu tư vào Việt Nam.
Thì chúng tôi bất ngờ vì ông ấy có thể nói rất là rõ.
Về cái việc là làm thế nào để tính biên độ bán phá giá này.
Tính toán giá trị thông thường này.
Điều kiện nào thì có thể áp dụng được.
Cái biện pháp phòng vệ thương mại.
Trong khi ở Việt Nam thì tôi nghĩ rằng.
Doanh nghiệp nào tốt nhất thì cũng chỉ biết được.
Đến cái việc là khi nào thì sử dụng biện pháp phòng vệ thương mại.
Và cái quy trình sử dụng.
Còn những cái kỹ năng tính toán liên quan.
Đến cái việc đấy thì hoàn toàn phải dựa vào.
Nhưng trên thực tế là ở nước ngoài thì là hầu hết.
Tất cả các doanh nghiệp thì họ đều có những cái.
gọi là chuyên gia tư vấn pháp lý của riêng mình.
Cũng như những cái đội luật sư rất là chuyên nghiệp.
Bài bản, họ biết về vấn đề này.
Tuy nhiên như ở Việt Nam.
Các bạn cũng thấy là đa số doanh nghiệp chúng ta.
Là doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Để mà có chi phí duy trì một cái luật sư.
Gọi là luật sư của doanh nghiệp.
Nó là điều không phải là đơn giản.
Thế nên là để mà tuyên truyền phổ biến.
Tăng cường nhận thức cho doanh nghiệp.
Trong vấn đề này tôi nghĩ nó vẫn là một cái điều khó khăn.
Bởi vì là thực ra mà nói là doanh nghiệp.
Thì có rất là nhiều điều phải quan tâm.
Ví dụ liên quan đến công tác về thị trường này.
Về giá cả này.
Về thuế, về hải quan.
Thì trong đó cái phòng vệ thương mại nó sẽ không phải là vấn đề chính yếu.
Trừ khi họ phải động chạm đến vấn đề này.
Thì điều mà tôi luôn luôn khuyến nghị.
các doanh nghiệp là các doanh nghiệp
Không cần và cũng không nên biết quá sâu.
Về phòng vệ thương mại trong bối cảnh hiện nay của Việt Nam.
Họ chỉ cần biết rằng nếu gặp vấn đề.
Về phòng vệ thương mại thì cần tìm đến đâu?
Để giúp đỡ, đấy là điều đã rất là tốt rồi.
Và khi họ tìm đến đúng địa chỉ.
Thì tôi nghĩ rằng là các tỉnh này.
Các hiệp hội này, cũng giống như là Bộ Công Thương.
Chúng tôi luôn luôn sẵn sàng tư vấn cho họ.
Rất là cặn kẽ tỉ mỉ.
Về việc làm thế nào để ứng phó.
Trong trường hợp là nước ngoài điều tra phòng vệ thương mại.
Với Việt Nam cũng như là trong trường hợp.
Khi Việt Nam đang điều tra một cái vụ kiện.
Phòng vệ thương mại với nước ngoài.
Thì với cương vị là doanh nghiệp nhập khẩu.
Cần phải lưu ý điều gì?
Doanh nghiệp sản xuất trong nước cần phải lưu ý điều gì?
Và doanh nghiệp nước ngoài đang.
Muốn xuất khẩu vào Việt Nam cũng cần phải lưu ý điều gì?
Đều có thể được tư vấn.
Nhưng quan trọng nhất là cần phải biết.
Có cái vụ việc như thế đang diễn ra.
Đối với hàng hóa của mình, đấy là điều quan trọng nhất.
Vâng, xin được cảm ơn những chia sẻ của bà.
Thưa quý vị và các bạn.
Hy vọng rằng qua chương trình ngày hôm nay.
Thì chúng ta sẽ hiểu hơn.
Hiểu rõ hơn về phòng vệ thương mại.
Và cả những biện pháp.
Khi mà chúng ta có thể sử dụng.
Hoặc là ứng phó khi rơi vào.
Tình trạng như mà bà Phạm Châu Giang.
Và chúng tôi cũng hy vọng là các doanh nghiệp của chúng ta.
Sẽ cố gắng nâng cao hiểu biết.
Nhận thức của mình hơn nữa về phòng vệ thương mại.
đến đây thì chương trình ngày hôm nay
Xin được khép lại một lần nữa.
Cảm ơn bà Phạm Châu Giang đã tham gia chương trình.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Chúng ta sẽ gặp lại nhau vào chương trình lần sau.
Còn bây giờ, xin chào tạm biệt.